Liên quan đến đấu tranh chuyên án buôn lậu sản xuất xăng giả quy mô rất lớn.
Cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố hơn 70 bị can.
Kê biên hơn 1 tỷ đồng tài sản do các đối tượng phạm tội mà có.
Và hiện nay vẫn đang tiếp tục mở rộng chuyên án.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố 7 vụ án.
Với hơn 70 bị can về các tội danh khác nhau theo quy định của Bộ luật hình sự.
Đường dây này hoạt động có tổ chức với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Các đối tượng bên ngoài câu móc với người đứng đầu, cấp phó của một số đơn vị.
Có chức năng phòng chống buôn lậu, sau đó khống chế họ thông qua người thân trong gia đình.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Đường dây sản xuất buôn lậu xăng giả này đã đưa ra thị trường.
Để tiêu thụ hơn 200 triệu lít xăng giả, xăng nhập lậu, thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.